Hàng hóa có giá trị lớn rồi ra tay cướp tài sản. Ngày 9 tháng 4, Thuận vào trang mua bán hàng trực tuyến công ty vàng bạc đá quý Phú Nhuận.
Ở quận 10 tp hcm đặt mua một nhẫn kim cương có giá hơn 95 triệu đồng.
Thỏa thuận hình thức nhận hàng thanh toán trực tiếp để thực hiện hành vi cướp tài sản.
Chiều ngày 12 tháng 4, anh Nguyễn Trọng Liên, 46 tuổi, trú tại tp hcm.
Và anh Nguyễn Đức Lợi, 25 tuổi, quê ở tỉnh Bình Định đi giao hàng cho Thuận.
Nhưng đối tượng luôn thay đổi địa điểm giao hàng và hẹn tại điểm vắng.
Ở hẻm sân bóng đá xã Phước Thiền. Lợi dụng lúc anh Lợi và anh Liên không để ý.
Thuận rút dao đâm vào cổ anh Lợi để cướp hàng.
Trong lúc hai bên giằng co, lực lượng tuần tra công an huyện Nhân Trạch có mặt.
Khống chế đối tượng cùng với hung khí gây án.
Liên quan đến vụ bé gái 8 tuổi bị bạo hành dã man dẫn đến tử vong gây chấn động dư luận.
Sau hơn 3 tháng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh.
Đã hoàn tất kết luận và đề nghị truy tố cha ruột cùng dì ghẻ của bé gái.
Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 27 tuổi, quê ở Gia Lai, bị đề nghị truy tố về tội giết người và hành hạ người khác.
Nguyễn Kim Trung Thái, 37 tuổi, trú tại quận 1 thành phố Hồ Chí Minh, bị đề nghị truy tố về tội hành hạ người khác.
Và che giấu tội phạm.
Theo hồ sơ vụ án, Thái cùng con riêng sống chung với Trang.
Chiều tối ngày 22 tháng 12 năm 2021, Bệnh viện Vinmec tiếp nhận cháu bé do Thái đưa đến cấp cứu.
Trong tình trạng ngưng tuần hoàn và đã tử vong.
Thi thể có nhiều vết thâm bầm nghi là bị đánh nên trình báo công an.
Ngay sau đó, cơ quan điều tra đã lần lượt khởi tố bắt tạm giam Trang và Thái do có liên quan đến cái chết của cháu bé.
Theo kết luận giám định pháp y tử thi của Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh, cháu bé tử vong do phù phổi cấp và sốc chấn thương.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Minh Sĩ, 33 tuổi.
Trú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng về tội mua bán trái phép chân ma túy.
Theo cáo trạng, tối tám tháng 7 năm 2021.
Tại số 57 Phạm Nhữ Tăng, phường Hòa Khê, quận Thanh Khê.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang Sĩ.
Thu giữ 80 viên thuốc lắc, 50 gam ma túy loại ketamin.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, tiếp tục phát hiện khoảng 8 gói ma túy đá.
Mươi viên ma túy hồng phiến và 8 viên thuốc lắc.
Căn cứ vào lời khai của bị cáo và bản luận tội.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Trần Minh Sĩ 18 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Yên Bái, tình trạng các đối tượng lén lút sử dụng.
Tàng trữ và mua bán trái phép vật liệu nổ có những diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa, địa bàn có các doanh nghiệp khai thác khoáng sản.
Trước tình hình này, lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Triển khai nhiều biện pháp để đấu tranh, từng bước ngăn ngừa những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Ngày 18 tháng 2 năm 2022, tại khu vực thôn Yên Bình, xã Hưng Thịnh, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái đã bắt quả tang đối tượng Trần Văn Hiếu.
Sinh năm 1966, chú thôn Lương Thịnh, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép vật liệu nổ. Thu giữ tại chỗ 20 thỏi thuốc nổ và 6 kíp nổ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp.
Nơi ở của đối tượng Hiếu, lực lượng công an đã thu thêm một thỏi thuốc nổ và một kíp nổ.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Trần Văn Hiếu đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Sáng ngày 18 tôi có lên Văn Bàn mua thuốc nổ về Yên Bái bán cho anh Huy.
Trong quá trình mua bán thì bị công an tỉnh Yên Bái bắt quả tang.
Xác định đây là vụ án có tính chất phức tạp.
Các đối tượng hoạt động tinh vi ở nhiều địa bàn liên tỉnh.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái đã quyết định xác lập chuyên án, mở rộng điều tra xác minh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã nhanh chóng xác định thêm ba đối tượng có liên quan.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của một trong ba đối tượng.
Cơ quan an ninh điều tra tiếp tục thu giữ được 109 thỏi thuốc nổ, hai cuộn dây nổ và một cuộn dây cháy chậm.
Đặc thù của tỉnh Yên Bái là một tỉnh miền núi thì là các bị can liên quan đến vật liệu nổ là thường thường là người dân tộc thiểu số, nhận thức pháp luật còn hạn chế, dẫn tới rất là khó khăn trong quá trình đấu tranh làm rõ về các hành vi vi phạm của.
Bên cạnh công tác đấu tranh xử lý nghiêm với các hành vi liên quan đến việc sử dụng mua bán trái phép vật liệu nổ.
Lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã chủ động xây dựng các kế hoạch để tăng cường hiệu quả công tác quản lý nhà nước về vũ khí vật liệu nổ.
Phối hợp với lực lượng chức năng thường xuyên tổ chức tuyên truyền pháp luật.
Cho các cơ quan doanh nghiệp đóng trên địa bàn, đặc biệt là tuyên truyền sâu rộng trong quần chúng nhân dân.
Qua đó từng bước nâng cao nhận thức, trách nhiệm của các cơ quan, doanh nghiệp và nhân dân. Từ khi nhập vật liệu nổ từ các đơn vị cung cấp của nhà nước, sau đó vào kho đủ tiêu chuẩn và khi xuất ra là phải đầy đủ các giấy tờ như hộ chiếu, những người có liên quan.
Phải ký nhận như thủ kho là phải xuất kho và phải kiểm tra là khi xuất ra và cái lượng còn lại là nó còn khớp hay không.
Nếu sai là thất thoát đi đâu hoặc là nhầm lẫn ở đâu.
Tất cả các quy trình đều tuân theo hết của quy định của Sở Công Thương và của nhà nước mình đề ra.
Nên cái thất thoát không thể là thất thoát được.
Từ đầu năm đến nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái đã điều tra làm rõ 4 vụ.
Với 17 đối tượng liên quan đến hành vi sử dụng mua bán trái phép vật liệu nổ.
Trong đó đã khởi tố 2 vụ, 6 bị can.
Chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị truy tố trước pháp luật 2 vụ 2 bị can.
Thu giữ gần 400 kg thuốc nổ công nghiệp cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Cấp ủy, chi bộ và lãnh đạo cơ quan an ninh điều tra đã đặc biệt quan tâm.
Chỉ đạo cán bộ chiến sĩ trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm này.
Cái quan trọng nhất đó là cán bộ chiến sĩ phải tập trung làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Nắm chắc tình hình liên quan đến cái loại tội phạm này để tổ chức mở án.
Thậm chí là xác lập chuyên án để đấu tranh đối với loại tội phạm này.
Trên thực tế cho thấy việc sử dụng mua bán trái phép vật liệu nổ đã gây ra những hậu quả đau lòng.
Chính vì vậy, để tránh những sự việc đáng tiếc, bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan chức năng.
Thì các tổ chức cá nhân.
Đặc biệt là người dân, cần nâng cao nhận thức và trách nhiệm của mình trong công tác đấu tranh với tội phạm sử dụng.
Tàng trữ, mua bán vật liệu nổ, không tiếp tay cho tội phạm, đồng thời chủ động tố giác loại tội phạm này.
Tại tỉnh Lạng Sơn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tràng Định vừa khởi tố bị can La Đức Quang.
Trú tại huyện Tràng Định về hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Từ tin báo của một nạn nhân sinh năm 2004.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định đối tượng La Đức Quang đã nhiều lần thực hiện hành vi hiếp dâm nạn nhân.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng La Đức Quang thừa nhận hành vi phạm tội.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Hàng chục đối tượng khai thác vàng trái phép tại mỏ vàng Bồng Miêu.
Xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh vừa bị công an tỉnh Quảng Nam phát hiện xử lý.
Dạng sáng ngày 18 tháng 4, bất ngờ kiểm tra, lực lượng công an phát hiện hai nhóm khoảng 15 người.
Đang tiến hành các hoạt động khai thác vàng trái phép.
Hai chủ tổ chức hoạt động khai thác là Phan Đình Hải, sinh năm 1900.
Và Thái Viết Trung sinh năm 1984, cùng chú tại huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Đã thuê các công nhân đưa công cụ máy móc vào khu vực đồi sim để khai thác vàng trái phép.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 0,5 mét khối đá có chứa chữ lượng vàng.
Cùng với nhiều dụng cụ máy móc phục vụ khai thác vàng.
Hoạt động khai thác vàng trái phép diễn biến phức tạp tại đây.
Đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường và an ninh trật tự tại địa phương.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh An Giang.
Đã bắt và di lý đối tượng Nguyễn Thị Thương, trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về tới địa phương.
Đây là đối tượng đang trốn quyết định truy nã đặc biệt về tội mua bán trái phép chân ma túy.
Theo hồ sơ vụ án, Thương cùng với chồng hờ là Nguyễn Văn Vũ Sơn đã nhiều lần mua bán ma túy trái phép.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào ngày 31 tháng 8 năm 2021, Thương cùng Sơn và ba đồng.
Phạm bị tuyên phạt trên 33 năm tù cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trong đó Thương bị tuyên phạt 7 năm 6 tháng tù nhưng cho tại ngoại do nuôi con nhỏ.
Trong thời gian tại ngoại, Thương bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 1 tháng 3 năm 2022, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh An Giang.
Ra quyết định truy nã đặc biệt đối với Thương.
Sau thời gian lẩn trốn, đêm 18 tháng 4, Thương bị các trinh sát phòng cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh An Giang bắt giữ khi đang lẩn trốn tại quận Bình Tân, tp Hcm.
Tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa.
Ra quyết định truy nã đối với đối tượng Kiều Văn Tuấn, sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọ, xã Tiến Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Còn phạm hai tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Trần Tuấn Anh, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại xóm 3, xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Trần Văn Quỳnh, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Bình, xã Quảng Nham, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Bị phòng an ninh điều tra công an tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã về tội tổ chức môi giới cho người khác.
Trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.